các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các thành viên đăng ký tham gia hỗ trợ tổ Covid cộng đồng sẽ được tập huấn, hướng dẫn chi tiết về nhiệm vụ, các quy trình, cách thức tiến hành nhiệm vụ để đảm bảo an toàn theo đúng quy định về công tác phòng chống dịch COVID-19. Tỉnh Bắc Giang là nơi đầu tiên thành công với mô hình tổ Covid cộng đồng. Do đó, Cục Thông tin Cơ sở đề nghị với Sở Thông tin và Truyền thông các tỉnh, thành phố nghiên cứu, tổ chức tuyên truyền, nhân rộng mô hình này trên cả nước để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao.
Ngày 9 tháng 9 năm 2021, Cục Thông tin Cơ sở Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành văn bản về việc tuyên truyền mô hình tổ COVID-19 cộng đồng.